Lịch, thị trường chứng khoán thế giới lẫn trong nước đã trải qua một đợt lao dốc khiến nhiều nhà đầu tư trở nên hoảng loạn. Vì vậy, đang ở top đầu của các kênh đầu tư hấp dẫn, chứng khoán đã tụt xuống khi nhiều người lưỡng lự đổ tiền vào đây. Các chuyên gia kinh tế và tài chính sẽ đưa ra lời khuyên cảnh giác với những rủi ro từ bối cảnh đầu tư. Quý vị và các bạn có thể tìm đọc thông tin trên báo Thanh Niên. Liên quan đến việc phong giáo sư, phó giáo sư năm 2018, Bộ Giáo dục và Đào tạo xin lùi hạn rà soát là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Trong văn bản gửi Thủ tướng, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho rằng, thường trực các hội đồng chức danh giáo sư ngành đã khẩn trương rà soát hồ sơ các ứng viên.
Các vấn đề mà dư luận đặt ra liên quan tới việc xét công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Tuy nhiên, do thời gian yêu cầu rà soát trùng với thời gian nghỉ Tết Nguyên đán nên để đảm bảo khách quan, công bằng, đúng quy định.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đề nghị Thủ tướng cho phép lùi thời hạn báo cáo kết quả, rà soát thêm 8 ngày đến hết ngày 28 tháng 2.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ, bài viết kê đơn thuốc cần cả số chứng minh nhân dân cha mẹ trẻ là bài viết đáng chú ý.
Thông tư 52 của Bộ Y tế ký ngày 29 tháng 12 năm 2017 về kê đơn thuốc ngoại trú sắp có hiệu.
Lực thực hiện từ ngày 1 tháng 3 năm 2018.
Tuy nhiên, thông tư này bị nhiều bác sĩ cho là khó thực hiện, khó khả thi do yêu cầu ghi cả số chứng minh nhân dân.
Hoặc thẻ căn cước của cha mẹ, người giám hộ cho trẻ khi kê đơn thuốc cho trẻ dưới 72 tháng tuổi.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa kết thúc, tuy nhiên nhìn lại một thực trạng diễn ra tại thủ đô thì vẫn còn cảnh.
Lộn xộn các điểm trông giữ xe dịp Tết. Đây là nhan đề bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới. Mức giá mới trông giữ phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018. Song lợi dụng việc đầu xuân năm mới, du khách đến.
mức giá mới trông giữ phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.